Không có những biện pháp đảm bảo an toàn cho các công trình xung quanh, dẫn đến sập đổ nhà số 43 Cửa Bắc. Qua điều tra, cảnh sát xác định ngôi nhà số 41 Cửa Bắc do bà Nguyễn Thị Vân, 82 tuổi làm chủ và con trai bà là Trương Quốc Hùng, 43 tuổi sinh sống tại đây.
Nhà bà Vân được xây dựng từ năm 1980 nên đã xuống cấp trầm trọng.
Vào ngày 7 tháng 7 năm 2016, anh Hùng thuê thợ tháo rỡ để xây lại.
Khi tháo xong phần mái nhà, bị thanh tra xây dựng quận Ba Đình đình chỉ vì không có giấy phép.
Sau đó bà Vân đã hoàn thiện hồ sơ xin phép xây dựng và sửa chữa nhà.
Ngày 2 tháng 8, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình có công văn 11.
Của phòng quản lý đô thị quận Ba Đình về việc chấp thuận khôi phục nhà cũ.
Ngay sau khi có giấy phép, anh Hùng đã thuê em vợ là Trần Tiến Tuấn, 31 tuổi ở Thanh Hóa, xây dựng lại nhà số 41.
Anh Tuấn thuê Bùi Quốc Tùng, 30 tuổi, ở Tây Hồ, Hà Nội, đào móng và vận chuyển phế thải.
Khoảng 22 h ngày 3 tháng 8, anh Tùng thuê Trần Văn Minh lái máy xúc đến đào móng sâu khoảng 2 mét.
Trong quá trình thi công thì xảy ra sập số nhà 43.
Nguyên nhân dẫn đến sập số nhà 43 được những người liên quan khai nhận.
Do quá trình thi công đã làm vỡ đường ống nước dẫn đến sụt lở móng nhà số 43.
Mặt khác, nhà 43 xây dựng từ những năm 80 của thế kỷ trước không có kết cấu bê tông nên nhà rất yếu.
Tại buổi công bố, đại diện cơ quan công an đã công bố quyết định đình chỉ điều tra đối với bị can Trần Văn Thêm.
Theo đó, các cơ quan liên quan qua xác minh điều tra đã xác định.
Căn cứ quy định tại khoản 1 điều.
Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2000.
Căn cứ điểm E khoản 2 điều 34.
Và điểm A khoản 2 điều 100.
Bộ luật Tố tụng hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Quyết định đình chỉ điều tra đối với bị can họ và tên Trần Văn Thêm.
Đây là một văn bản pháp lý của cơ quan có thẩm quyền tiến hành tố tụng.
Ông Trần Văn Thêm không thực hiện hành vi phạm tội giết ông Nguyễn Khắc Văn năm 1970.
Đồng thời, thay mặt Liên ngành Tư pháp Trung ương, ông Trần Văn Tuân, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã công khai xin lỗi đối với ông Trần Văn Thêm, là người bị kết án oan do người có thẩm quyền trong hoạt động tố tụng hình sự gây ra.
Các cơ quan chức năng sẽ phối hợp để bồi thường những khoản thiệt hại cho ông Trần Văn Thêm theo quy định của Luật Bồi thường trách nhiệm của nhà nước.
Ngay sau buổi công bố quyết định đình chỉ điều tra đối với ông Trần Văn Thêm và công khai xin lỗi, các cơ quan sẽ công khai xin lỗi ông Thêm trên các phương tiện thông tin đại chúng và mong muốn chính quyền địa phương, làng xóm, gia đình tạo điều kiện cho ông Thêm có một cuộc sống tốt hơn.
Phát biểu tại buổi lễ công bố, ông Trần Văn Thêm cảm ơn lãnh đạo các cơ quan có thẩm quyền và các cơ quan tiến hành tố tụng đã xác minh làm rõ và tổ chức minh oan cho ông.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Văn Thông, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư Phúc Gia Bảo 868 để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, từ tháng 4 năm 2016, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thế Anh, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư Phúc Gia Bảo 868.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Văn Thông có vai trò giúp sức đắc lực cho Nguyễn Thế Anh trong việc lừa đảo hàng trăm khách hàng với hình thức huy động vốn lãi suất cao.
Từ năm 2015, Nguyễn Văn Thông kết hợp với Nguyễn Thế Anh bàn bạc lên kế hoạch lập công ty đa cấp cổ phần thương mại đầu tư Phúc Gia Bảo 868 có trụ sở chính tại quận Cầu Giấy, Hà Nội và nhiều chi nhánh tại thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang, Nghệ An.
Kết quả điều tra ban đầu xác định với hình thức huy động vốn lãi suất cao, công ty đa cấp này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm khách hàng với tổng số tiền khoảng 300 tỷ đồng.
Tuy nhiên, quy định về triển lãm tác phẩm nhiếp ảnh trên mạng Internet phải xin phép đang vấp phải nhiều quan điểm khác nhau vì tính đến thời điểm hiện tại thì Nghị định 72 vẫn chưa có thông tư hướng dẫn.
Đây là những hình ảnh không hề khó tìm kiếm trên các trang web hay các trang mạng xã hội.
Sự phát triển của công nghệ thông tin, mạng xã hội khiến đông đảo các nhiếp ảnh gia từ nghiệp dư đến chuyên nghiệp chọn website cá nhân, các website cho phép tải, chia sẻ ảnh.
Tuy nhiên, theo Nghị định 72 thì việc triển lãm tác phẩm nhiếp ảnh trên mạng internet cũng phải xin phép như các hình thức triển lãm ảnh thông thường khác.
Nghị định này cũng đưa ra khái niệm triển lãm tác phẩm nhiếp ảnh là hình thức phổ biến, giới thiệu, trưng bày, trình chiếu tác phẩm nhiếp ảnh, bao gồm cả triển lãm tác phẩm nhiếp ảnh trên mạng Internet.
Vấn đề ở đây đó là quy mô như thế nào thì mới được xem là một cuộc triển lãm trên mạng internet.
Thế nào là đăng ảnh cá nhân, thế nào là đăng ảnh dưới hình thức triển lãm?
Chính sự không rõ ràng về câu chữ trong văn bản này khiến cho nhiều người, kể cả những người làm trong lĩnh vực này, không khỏi quan ngại.
Khi nào họ cần phải xin phép, xin phép ai, quy trình, thủ tục như thế nào.
Đọc một cách bình thường và không diễn giải gì hơn thì thấy là ngay cả việc đăng ảnh trên mạng cũng phải xin phép.
Thứ nhất là tôi thấy là nó hơi bất cập.
Bởi vì là.
Ví dụ như phải xin phép.
Mỗi lần đăng thì phải xin phép, hay là phải xin phép một lần cho tất cả các lần đăng, hay là đăng như thế nào thì mới phải xin phép.
Thì nó rất là bất cập.
Ví dụ nếu phải xin phép, tôi không biết xin phép ở đâu, xin phép như thế nào rồi.
Có thể là nhiều khi là ảnh tôi cũng.
Ảnh phân biệt thế nào là ảnh đăng triển lãm, ảnh thế nào là ảnh cá nhân.
Bởi vì là ví dụ tôi đi du lịch, tôi chụp ảnh, tôi thấy nơi đấy rất là đẹp.
Tôi chụp về rồi tôi đăng lên.
Tất nhiên là với tư cách là ảnh cá nhân của tôi, nhưng mà tôi cũng thật sự mong muốn mọi người nhìn cái tấm ảnh đấy.
Tiếp cận tấm ảnh đấy bởi vì đấy là một cảnh rất đẹp mà tôi đã đi qua, thậm chí tôi muốn khoe rằng tôi đã đến nơi đấy.
Đẹp như vậy tôi chụp để mang về.
Thì đấy cũng.
Nếu mà theo cái nghị định đấy, đấy cũng là triển lãm bởi vì là rất nhiều người tiếp cận và thậm chí rất nhiều người xem.
Hoặc là nói theo cách triển lãm nghĩa là chiêm ngưỡng nó chẳng hạn.
Đấy là như vậy.
Nhưng mà như thế thì tôi cũng lại phải xin phép.
Theo một số nhiếp ảnh gia, có thể văn bản này đang dữ liệu hoặc chờ hướng dẫn cụ thể.
Nhưng tựu chung lại là không rõ ràng và cần có sửa đổi hoặc hướng dẫn.
Tôi nghĩ rằng cái nghị định này cần hoàn thiện.
Theo tôi dự đoán thôi, cá nhân tôi dự đoán là cái câu mà triển lãm ảnh trên internet là để dự phòng cho cái trường hợp trong tương lai là có triển lãm trên internet.
Thì tôi đề nghị là cái nghị định nên có ghi chi tiết hơn là triển lãm trên internet là như thế nào.
Cái việc đấy có nên cho vào khi mà chưa có.
Không, có thể cắt đi.
Hoặc là nếu có thì phải ghi chi tiết hơn để cho mọi người tránh hiểu nhầm.
Tôi cảm thấy là đợt vừa rồi cái nghị định không rõ.
Làm cho người ta hiểu rằng là tôi cứ đưa cái gì lên là tôi phải xin phép.
Mà thật sự mà nói là tôi đưa lên mà không xin phép cũng chả ai biết.
Làm sao biết?
Ai là người quản lý việc đó?
Thế nhưng mà anh tổ chức một cuộc thi, anh có thể lệ này, anh có tiêu chí này, anh có ngày chấm này, anh có ngày ngày trao giải.
Thì cái việc đó.
Nên cho phải cần có quản lý.
Tôi cho là về cốt cách thì không cần phải thay đổi.
Nhưng mà câu chữ thì cần phải sửa đổi.
Để làm rõ ra.
Nói rõ là cá nhân dùng ảnh như một phương tiện truyền thông thì được tự do.
Và bản thân người chụp ảnh đó sẽ chịu trách nhiệm công dân với những bức ảnh đó.
Tôi đề nghị là phải sửa lại chuyện này.
Thực tế với sự phát triển của công nghệ, những cuộc triển lãm ảnh thông qua internet sẽ tiết kiệm được rất nhiều chi phí.
Tính quảng bá rất rộng.
Và do đó.
Hoạt động này sẽ ngày càng phổ biến.
Dù vậy, internet lại tiềm mẩn nguy cơ lớn bị mất bản quyền, mất tác phẩm.
Đây có thể là một kẽ hở để kẻ xấu lợi dụng.
Do đó, quy định quản lý bằng cách chờ cơ quan quản lý nhà nước cấp phép.
Có đồng nghĩa với việc tạo ra khung pháp lý hiệu quả bảo vệ cho các tác phẩm nhiếp ảnh trên mạng hay không?
Khi quyền lợi của các nhiếp ảnh gia bị vi phạm.
Việc quản lý ngay từ khâu trước khi triển lãm có thực sự hiệu quả?
Nghị định đó sẽ có ý nghĩa và đi vào đời sống.
Khi mà nó phải ngoài chức năng quản lý, nó phải phục vụ cho những đối tượng chính.
Đó là những người cầm máy như chúng tôi.
Và hai nữa là tạo ra cái thị trường để cho mua bán những tác phẩm nhiếp ảnh.
Hay như là bảo vệ những cái vi phạm bản quyền của tác phẩm nhiếp ảnh.
Cũng như là nó tạo ra cho những cái tiện ích cho những người mua ảnh, quan tâm đến ảnh.
Thì tự khắc là cái nghị định này sẽ trở nên có ý nghĩa với đời sống xã hội.
Hiện nay nó đang hơi thiên về chức năng quản lý hơn.
Cái nghị định này nên có bổ sung thêm những điều đấy vào.
Chẳng hạn như ai vi phạm hay nơi nào vi phạm thì có hình thức xử lý ra làm sao.
Hoặc là nó liên quan đến những luật lệ nào nữa để có thể xử lý được những việc đấy.
Rõ ràng, một văn bản ra đời để hướng dẫn thực thi luật.
Nhưng lại tiềm ẩn một quy định gây nên nhiều hiểu nhầm tranh cãi là không đáng có.
Điều mà các nhiếp ảnh gia và những người đam mê nhiếp ảnh mong muốn.
Đó là được quảng bá nhiều hơn dưới nhiều hình thức các tác phẩm nhiếp ảnh của họ.
Và được nhà nước bảo hộ chứ không chỉ là câu chuyện cấp phép.
Câu trả lời này.
Đang chờ các cơ quan quản lý nhà nước.
Thưa quý vị, để đáp ứng nhu cầu của người dân trong thời đại công nghệ hiện nay.
Kể từ tháng 8 năm 2016, nhiều thủ tục pháp lý liên quan đến đời sống hàng ngày của người dân.
Như là làm hộ chiếu, cấp sổ đỏ sẽ được thực hiện qua mạng điện tử.
Điều này sẽ giúp người dân thoát cảnh chen lấn hay phải nhờ cò để thực hiện các thủ tục thông thường.
Hướng dẫn cấp hộ chiếu phổ thông ở trong nước cho công dân Việt Nam.
Theo thông tư số 29 của Bộ Công an hướng dẫn việc cấp, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu phổ thông.
Ở trong nước cho công dân Việt Nam có hiệu lực kể từ ngày 20 tháng 8 năm 2000.
Theo đó, hộ chiếu cấp cho công dân từ đủ 14 tuổi trở lên có thời hạn 10 năm.
Trừ các trường hợp khác theo luật định.
hộ chiếu có thời hạn năm năm được cấp cho công dân việt nam
Được cấp cho công dân Việt Nam thuộc các trường hợp sau.
Trẻ em dưới 14 tuổi.
Hộ chiếu cấp chung cho công dân Việt Nam và trẻ em dưới 9 tuổi là con của công dân đó.
Trẻ em từ 9 tuổi đến dưới 14 tuổi không cấp chung vào hộ chiếu của cha hoặc mẹ.
Hộ chiếu được cấp riêng, có thời hạn 5 năm.
Nộp hồ sơ.
Cấp hộ chiếu mới.
Cấp lần đầu.
Cấp lại khi hộ chiếu hết hạn.
Nộp hồ sơ tại phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh.
Thành phố trực thuộc trung ương, nơi thường trú hoặc tạm trú.
Cấp lại, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu.
Nộp hồ sơ tại phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, nơi thường trú, tạm trú hoặc Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an.
Đề nghị cấp hộ chiếu qua hệ thống điện tử.
Người đề nghị cấp, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu.
Khai tờ khai điện tử theo mẫu tại địa chỉ.
Trong thời gian 10 ngày kể từ khi khai đầy đủ.
Người đề nghị sử dụng chức năng đặt lịch hẹn trên trang web xuất nhập cảnh.
Để lựa chọn thời điểm đến phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương hoặc Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Nộp hồ sơ.
Hà Nội, từ ngày 1 tháng 8, cấp sổ đỏ qua mạng Internet.
Theo quy định mới của Hà Nội, tất cả người dân khi thực hiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng.
Và tài sản gắn liền với đất có thể nộp hồ sơ ở bất cứ địa bàn nào.
Mà không nhất thiết phải nộp hồ sơ tại địa bàn sinh sống như hiện nay.
Người dân có thể tải biểu mẫu tích hợp 4 nội dung cùng bản hướng dẫn.
Để điền thông tin tại website.
Kích, văn bản, lĩnh vực, đất đai. Ở đó sẽ có 4 nội dung mà mọi người cần.
Biểu mẫu gồm có hai phần. Thứ nhất là phần đăng ký, kê khai của người sử dụng đất.
Tên, số chứng minh thư nhân dân, địa chỉ thường trú, số điện thoại liên hệ và email.
Thứ hai là xác nhận của cơ quan đăng ký đất đai, thực hiện thẩm định, kiểm tra cấp sổ đỏ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tìm hiểu pháp luật.